Thưa quý vị, hiện nay thực trạng mua bán để lộ lọt dữ liệu cá nhân đang ở mức đáng báo động. Hành vi này không chỉ gây ảnh hưởng nhỏ đến quyền riêng tư, bí mật cá nhân của mỗi người mà còn là công cụ để các đối tượng tội phạm thực hiện các hành vi lừa đảo công nghệ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Định cụ thể về bảo vệ dữ liệu cá nhân và các chế tài xử phạt đủ sức răn đe, đặc biệt là đối với các tổ chức doanh nghiệp, đơn vị khi mà họ thu thập thông tin khách hàng nhưng thiếu các biện pháp bảo vệ dẫn đến thông tin bị lộ lọt và giao bán. Theo thống kê, số lượng người sử dụng Internet của Việt Nam đã đạt hơn 68,72 triệu người, tương đương 70,3% tổng dân số. Dữ liệu cá nhân của hơn 2 phần 3 dân số nước ta đang được lưu trữ, đăng tải, chia sẻ và thu thập trên không gian mạng với nhiều hình thức và mức độ chi tiết khác nhau.
Một số vụ việc điển hình cho thấy các doanh nghiệp, đơn vị tổ chức để lộ lọt thông tin khách hàng gây ra nhiều hệ lụy.
Đó là hơn 163 triệu thông tin tài khoản của khách hàng công ty cổ phần VNG bị lộ ra bên ngoài vào năm 2018.
Công ty Thế giới Di động và Điện máy Xanh cũng từng để lộ hơn 5 triệu thư điện tử.
Và hàng chục nghìn thông tin thẻ thanh toán của khách hàng.
Dữ liệu khách hàng của công ty FPT cũng bị đăng tải công khai trên mạng.
Hệ thống máy chủ của Vietnam Airlines đã bị tin tặc tấn công và đăng tải lên Internet 411.000 tài khoản khách hàng thành viên của chương trình Bông Sen Vàng.
Thưa quý vị, rõ ràng là việc để lộ lọt thông tin từ đó dẫn đến thị trường mua bán thông tin cá nhân đang ngày càng diễn ra nghiêm trọng.
Thế nhưng hiện nay chế tài pháp luật đối với các đơn vị.
Doanh nghiệp tổ chức để lộ lọt thông tin cá nhân của khách hàng vẫn chưa rõ ràng.
Và xung quanh vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Trung tá Triệu Mạnh Tùng, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm Công nghệ cao, Bộ Công an.
Vâng ạ, xin cảm ơn Trung tá Triệu Mạnh Tùng đã dành thời gian tham gia chuyên mục Vấn đề chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Theo đồng chí, trách nhiệm của các doanh nghiệp, các cơ quan tổ chức mà lưu giữ thông tin cá nhân thì cần được xem xét và nhận định ra sao khi mà để lộ lọt thông tin của khách hàng như vậy? Hiện nay các cái đơn vị.
Cá nhân thực hiện hành vi mua bán thông tin dữ liệu cá nhân thì có thể bị xử lý về hình sự.
Tuy nhiên cái trách nhiệm của những cái đơn vị thu thập và quản lý thông tin khách hàng thì hiện nay cũng chưa hoàn toàn phải chịu trách nhiệm khi mà những cái thông tin khách hàng của họ bị vì một lý do nào đó bị lộ lọt ra ngoài và bị mua bán.
Thì hiện nay cái trách nhiệm của những đơn vị chủ quản thông tin này nó cũng chưa hoàn toàn được đặt, chưa hoàn toàn tương xứng với cái hậu quả xảy ra.
Và có thể chúng ta phải nghiên cứu để.
Quy định các cái đơn vị mà thu thập và lưu trữ, quản lý sử dụng thông tin, họ cũng phải có trách nhiệm nhất định khi để xảy ra những cái vụ việc mua bán những cái thông tin mà họ đã thu thập từ cái nguồn dữ liệu của họ.
Hiện nay chế tài pháp luật để xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến mua bán dữ liệu thông tin cá nhân đã phù hợp hay chưa, đã đủ sức răn đe hay chưa, và về phía các cơ quan chức năng thì có kiến nghị sửa đổi hay là bổ sung gì thưa đồng chí?
Hiện nay thì quy định của Bộ luật Hình sự cũng đã quy định rất cụ thể.
Trách nhiệm pháp lý đối với cái hành vi thu thập, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin riêng hợp pháp của các cơ quan tổ chức cá nhân.
Những người thực hiện những hành vi này là hành vi có thể bị xử lý theo quy định của pháp luật hình sự và có thể bị kết án tù.
Đây là những cái mức độ răn đe rất là lớn. Tuy nhiên không phải ai cũng hiểu được cái mức độ nghiêm trọng của cái hành vi mua bán, thu thập trái phép thông tin cá nhân.
Đây cũng là một cái nội dung mà hiện nay Bộ Công an cũng đang tham mưu.
Chính phủ để ban hành cái nghị định quy định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Trong đó quy định rất là cụ thể.
Trường hợp nào thì cái đơn vị, các cái cơ quan được phép thu thập và xử lý dữ liệu cá nhân.
Các quy định cụ thể về quản lý thông tin dữ liệu cá nhân như thế nào để đảm bảo an toàn hiệu quả.
Và những cái chế tài phù hợp trong cái việc mà những cái trường hợp mà vi phạm cái việc là bảo vệ thông tin dữ liệu cá nhân.
Thưa đồng chí, qua các sự việc như vậy thì đồng chí có ra khuyến cáo gì tới người dân?
Trong cái việc là tự bảo vệ cái thông tin cá nhân của mình ạ?
Đối với lại người dân, những người hiện nay sử dụng các nền tảng trên mạng internet, trên không gian mạng.
Thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị là chúng ta không đánh đổi cái tiện ích về mặt công nghệ, về mặt đời sống.
Để chúng ta dễ dàng thỏa hiệp với các yêu cầu cung cấp các thông tin riêng, thông tin cá nhân của mình.
Vì đôi khi những cái thông tin này mà bị tiết lộ nó sẽ ảnh hưởng.
Sau này nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái đời sống riêng tư của các cái cá nhân, của người dân.
Thứ hai là đối với việc mà có những cái đơn vị họ thu thập thông tin của mình thì cũng phải hết sức cân nhắc.
Chẳng hạn như đơn giản thôi.
Khi chúng ta đi ra siêu thị, điền thông tin nhà riêng, thông tin hộ khẩu, thông tin số điện thoại, thông tin ngày tháng năm sinh.
Là những cái chúng ta cũng phải hết sức cân nhắc.
Tránh vì cái việc một cái tiện ích nào đó mà chúng ta đánh đổi những cái thông tin này của mình.
Và đôi khi những thông tin này của mình sẽ bị tập hợp qua những cái nội dung đơn giản như vậy.
Và bán ra ngoài, chúng ta sẽ là những người bị ảnh hưởng.
Vâng, hy vọng với nghị định mới liên quan đến dữ liệu cá nhân được ban hành thì người dân cũng như các doanh nghiệp sẽ có thêm thông tin kiến thức trong lĩnh vực này.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã tham gia chương trình.